Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, nhiễu động trong đới gió đông đã qua.
Và thời tiết trong đêm nay cũng như là ngày mai.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả khu vực thủ đô Hà Nội.
Khá ít mưa, ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Cảm giác oi bức xuất hiện.
Sau đó thì sang những ngày đầu tháng 10.
Mưa sẽ xuất hiện rải rác.
Tập trung nhiều tại khu vực vùng núi.
Và chủ yếu là về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Ban ngày thì vẫn có những khoảng nắng nhẹ.
Nhiệt độ phổ biến dưới mức 33 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Từ đêm nay thì mưa sẽ xuất hiện vài nơi.
Tại các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên.
Sau đó thì vùng mưa sẽ mở rộng.
Ra toàn khu vực.
Tuy nhiên, mưa do hội tụ gió trên cao.
Thường tập trung về thời điểm đêm và sáng.
Có ban ngày thì trời nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất tại đây trong 3 ngày tới.
Ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Về đêm và sáng sớm trời mát mẻ.
Thậm chí những nơi vùng núi cao.
Cảm giác còn rét nhẹ cũng sẽ xuất hiện.
Vùng hội tụ gió trên cao được dự báo.
Chỉ gây mưa cho các tỉnh miền Bắc.
Còn đối với khu vực miền Trung.
Thì đêm nay cũng như là cả 3 ngày tới.
Sẽ không chịu tác động của bất kỳ hình thế thời tiết nào.
Vì thế tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế trời có nắng nhiều.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Giao động ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có nơi cao hơn ở vùng núi.
Phía Tây Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong khi đó, tại các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân.
Từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận.
Và Bình Thuận thời tiết phổ biến là ngày nắng.
Chiều tối sẽ có mưa rào rải rác.
Lưu ý trong chiều tối các ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 10.
Khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận.
Thì mưa sẽ gia tăng.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc sét và gió giật.
Nhiệt độ tại đây duy trì ổn định.
Ở mức vừa phải từ 30 đến 33 độ.
Tại khu vực vùng cao Tây Nguyên.
Trong ngày mai thời tiết cũng chưa có nhiều thay đổi.
Chủ yếu là ngày nắng.
Chiều tối có mưa vài nơi.
Sau đó sang những ngày đầu tháng 10 dương lịch.
Thì mưa sẽ gia tăng.
Nhiều điểm sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông đề phòng lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ vì thế cũng sẽ giảm nhẹ.
Trong 3 ngày tới.
Đều ở dưới mức là 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam.
Mưa cũng có xu hướng gia tăng từ ngày 1 tháng 10.
Mưa sẽ xuất hiện ngay từ đầu giờ chiều.
Và kéo dài cho đến tối.
Diện mưa tăng lên mức từ giải rác.
Cho đến nhiều nơi và số điểm mưa vừa mưa to.
Vì thế cũng sẽ nhiều hơn.
Người dân các tỉnh miền Nam.
Cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc sét và gió giật mạnh.
Có thể đi kèm cho cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều tại đây là từ 30 đến 33 độ.